Tại thành phố Gia Nghĩa, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông vừa tổ chức thực tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Huy động nhiều lực lượng phương tiện năm 2021.
Đây là lần đầu tiên tỉnh Đắk Nông tổ chức thực tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ với quy mô cấp tỉnh.
Huy động lực lượng lớn, phương tiện lớn nhất từ trước đến nay.
Tình huống giả định có đám cháy xảy ra tại tầng hầm để xe của Trung tâm Hội nghị tỉnh Đắk Nông.
Nơi thường xuyên diễn ra các sự kiện chính trị, văn hóa của tỉnh với sức chứa khoảng gần 2.000 người.
Sau đó nhanh chóng lan ra toàn bộ khu vực. Khói, nhiệt lượng, khí độc tỏa ra nhiều.
Kèm theo những tiếng nổ phát ra hiện tượng nổ các bình chứa nhiên liệu và nhanh chóng bao trùm toàn bộ tòa nhà.
Khiến nhiều người bị mắc kẹt trong đám cháy, nguy cơ tử vong rất cao.
Gây khó khăn cho công tác chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Buổi diễn tập thành công tốt đẹp, bảo đảm an toàn về lực lượng, phương tiện, thiết bị tham gia.
Hoàn thành mục đích yêu cầu kỹ thuật đề ra.
Đây cũng là dịp để đánh giá khả năng chiến đấu, năng lực chỉ huy, điều hành và công tác phối hợp tác chiến.
Giữa các lực lượng trong xử lý các vụ cháy nổ phức tạp.
góp phần hạn chế tối đa về người và tài sản do cháy nổ gây ra